Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều địa phương trên cả nước đã có những hoạt động rất thiết thực nhằm chia sẻ cũng như tăng cường công tác kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh.
Sau đây là tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhà tài trợ chương trình là công ty Sơn Kim Retail đã trao 10.000 chai gel rửa tay khô sát khuẩn, 2.000 khẩu trang y tế.
Bình dung dịch sát khuẩn loại 5 lít cho các đơn vị bệnh viện giả chiến điều trị COVID-19.
Và khu cách ly tạm thời Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh Đại học Quốc gia tp Hcm với tổng trị giá là 390 triệu đồng.
Việc hỗ trợ, trao tặng vật tư y tế cho Bộ Tư lệnh không chỉ thể hiện sự quan tâm của doanh nghiệp, cơ quan báo chí.
Đồng hành cùng quân đội, ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh Covid-19, mà còn là sự chia sẻ khó khăn về vật chất.
Tinh thần với đội ngũ y bác sĩ, cán bộ, chiến sĩ, nơi đang nỗ lực hết mình phòng chống dịch COVID-19.